Tại quốc lộ 1A đoạn qua thị trấn Gio Linh, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, lúc 1 giờ ngày 23 tháng 10 cũng đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng khiến một người bị chết và một người bị thương.
Vụ va chạm giữa xe ô tô tải chở thép mang biển kiểm soát 37C 20237 do ông Nguyễn Thanh Sơn sinh năm 1974, trú tại xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Và xe ô tô tải chở gỗ mang biển kiểm soát 43C 05718 do ông Võ Minh Khánh sinh năm 1982, trú tại xã Sơn Nham, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi điều khiển, khiến tài xế Nguyễn Thanh Sơn tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, Công an huyện Gio Linh đã có mặt kịp thời tại hiện trường để đưa nạn nhân ra khỏi xe và tiến hành khám nghiệm tử thi. Lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành phân luồng giao thông.